Thưa quý vị và các bạn, tính đến 17 h ngày 17 tháng 10, mưa lớn đã làm 9 người chết và mất tích.
Nhiều người bị thương và gây nhiều thiệt hại lớn tại các địa phương.
Và ngay trong đêm ngày hôm qua, chính quyền các địa phương đã di rời người dân và tài sản.
Ở các vùng thấp trũng đến nơi an toàn.
Trong đêm ngày hôm qua và dạng sáng nay trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xuất hiện mưa to đến rất to khiến cho nhiều vùng trũng thấp bị ngập sâu.
Chính quyền địa phương đã di rời các hộ dân nằm trong vùng thấp trũng đến nơi an toàn.
Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, mưa lớn làm nước sông dâng cao gây ngập.
Tại các ngầm tràn, chia cắt đường giao thông ở khu vực miền núi và vùng trũng thấp ven sông ở đồng bằng.
Tỉnh đã tổ chức di rời hơn 1.400 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, tỉnh Đắk Lắc đã tiến hành di rời 426 hộ dân.
Quảng Nam 236 hộ dân, Quảng Bình 43 hộ dân trong vùng ngập lụt.
Vùng nguy cơ lũ quét sạt lở đất đến nơi an toàn.
Chính quyền xã Mường Triềng, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình cho biết đã tìm thấy thi thể học sinh bị rơi xuống ngầm suối.
Còn tại Bình Định, hai người bị sóng biển cuốn mất tích khi đang câu cá.
Hiện lực lượng chức năng cùng người dân địa phương vẫn đang tổ chức tìm kiếm hai người này.